Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp trên địa bàn của tỉnh Tiền Giang.
Nhất là việc lây lan trong công nhân lao động ở một số khu công nghiệp tập trung đông công nhân.
Thì ngoài biện pháp thực hiện nguyên tắc 5K thì vệ sinh khử khuẩn cho các xe ra vào khu công nghiệp là hết sức quan trọng.
Bởi tại khu công nghiệp Long Giang mỗi ngày có đến gần 600 phương tiện từ các tỉnh đi vào.
Ban quản lý khu công nghiệp Long Giang, tỉnh Tiền Giang phối hợp với lực lượng công an, trạm y tế xã Tân Lập 1.
Tổ chức thành lập hai chốt đo thân nhiệt và phun thuốc phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho các xe vào khu công nghiệp.
Tại cổng chính và tại cổng đường cao tốc. Mỗi chốt được chia thành 2 ca, gồm có 8 đồng chí là lực lượng công an.
Ban quản lý khu công nghiệp, trạm y tế và lực lượng tình nguyện viên tham gia. Tập trung một số nhiệm vụ như.
Dừng kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh trên các phương tiện giao thông vận tải bằng đường bộ vào khu công nghiệp.
Và tổ chức đo thân nhiệt, khai báo y tế, phun thuốc cho các xe vào khu công nghiệp. Mỗi ngày hai chốt phun.
Thuốc chống Covid-19 cho gần 600 xe từ các tỉnh vào khu công nghiệp.